Chiều ngày 31 tháng 10 tại Hà Tĩnh, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác Chính phủ làm việc với lãnh đạo 4 tỉnh miền Trung là Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế về công tác bồi thường, hỗ trợ thiệt hại sau sự cố môi trường biển.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, ngay sau khi sự cố môi trường biển xảy ra, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo ứng trước 3.000 tỷ cho các tỉnh miền Trung. Đến nay, môi trường biển đã cơ bản được khôi phục. Tình hình sản xuất, đời sống của người dân từng bước được khôi phục. Đã có hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Hà Tĩnh đã bắt đầu tiến hành chi trả đợt 1 cho người dân.
Chính phủ đã hỗ trợ hơn 15.000 tấn gạo cho các tỉnh. Bộ Tài chính đã tạm ứng 70% kinh phí ngân sách trung ương theo quyết định 772 QĐ-TT.

Đề nghị các bộ ngành địa phương coi việc tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề liên quan đến công tác bồi thường, hỗ trợ, nhất là nhiệm vụ khôi phục sản xuất, bảo đảm sinh kế lâu dài cho người dân vùng ảnh hưởng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong những tháng cuối năm 2016 và đầu năm 2017.